Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu khóa 9 tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 7.
Theo chương trình nội dung kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu sẽ dành thời gian thỏa đáng.
Để thảo luận thông qua nhiều nội dung quan trọng, đồng thời thảo luận trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri trong tỉnh.
Kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu diễn ra trong 2 ngày 12 và 13 tháng 7 với nhiều nội dung quan trọng.
Đáng chú ý, tại kỳ họp này sẽ thông qua điều chỉnh các chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế của tỉnh.
Cụ thể, điều chỉnh mức tăng từ 6,5 lên 7,5.
Các chỉ tiêu khác như xuất khẩu, thu nhập bình quân, vốn đầu tư toàn xã hội, cơ cấu kinh tế cũng được thay đổi.
Ngoài ra, kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 9 còn thông qua công tác nhân sự.
Bầu bổ sung chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và chất vấn, trả lời chất vấn trực tiếp tại kỳ họp.